Thưa quý vị, liên tục những ngày gần đây, mỗi ngày thành phố Hồ Chí Minh tăng thêm hàng ngàn ca dương tính Covid-19.
Điều này đã khiến cho các điểm cách ly, bệnh viện điều trị và nhân lực cho tuyến đầu phòng chống dịch tăng theo.
Với số lượng lớn như vậy thì tại các điểm bếp cơm phục vụ cho những trường hợp này đã phải hoạt động hết công suất.
Thậm chí là vượt công suất để đảm bảo đủ cung ứng.
Hiện tại Sài Gòn Co-op đang phục vụ cho 36 điểm cách ly tập trung tại các quận quyện và thành phố Thủ Đức.
Với số lượng 25 suất một ngày.
Những ngày tới, đơn vị này sẽ phải nâng công suất để đảm bảo tối đa 40.500 suất ăn một ngày.
Do số lượng tiếp nhận cách ly tại các điểm này đã tăng.
Tuy nhiên là đặc thù kinh doanh mặt hàng trong siêu thị phục vụ cho khách tiêu dùng mỗi ngày.
Nên quy mô nấu ăn tại đơn vị này chỉ ở mức trung bình.
Trong khi đó vì dịch bệnh nên nguồn cung thực phẩm giảm và nhân lực cũng phải hạn chế để đảm bảo phòng chống dịch.
Do đó, nếu vượt quá con số 40.500 thì đơn vị này cho biết sẽ rất khó đảm bảo được năng lực, chất lượng và thời gian phục vụ.
Số lượng tăng lên dần chứ nó cũng không cố định.
Vì cái số lượng khách vào các khu cách ly chủ yếu là các khu cách ly F1 ra và vào là liên tục.
Hiện tại bây giờ cái công suất của Sài Gòn Co.op là đã là đạt là mức là tối đa rồi.
Cho nên là bản thân là khi mà tham gia phục vụ cơm cách ly.
Thì sàn cốp cũng đã thống kê công suất của từng bếp và xác định được cái mức trần.
Và mình luôn duy trì ở mức đó để đảm bảo là về dịch vụ cũng như là chất.
Lượng, thời gian của món ăn.
Còn tại bếp ăn nhà hàng chay Mãn Tự trên đường Nguyễn Thị Minh Khai, quận 1.
Kể từ khi thành phố Hồ Chí Minh thực hiện chỉ thị 16 thì số suất cơm mà đơn vị này nấu miễn phí.
Cung cấp cho lực lượng tuyến đầu chống dịch đã tăng nhanh và cao theo cấp số nhân.
Không lo thiếu thực phẩm vì được tiếp nhận từ nhiều nguồn từ thiện.
Tuy nhiên, nhân lực chế biến nấu ăn sẽ khó có thể duy trì tốt.
nếu phải tăng công suất và thời gian tiếp tục kéo dài nhiều tuần.
Trước chỉ thị 16 thì bếp ăn của em là trung bình là nấu.
Một ngày là 1.500 tới 2.500 tùy theo là cái sự giới thiệu của tất cả các phường quận.
Thì sau chỉ thị 16, sau khi cách ly thì tất cả chiến sĩ tuyến đầu đó.
Với là cán bộ chiến sĩ trực với anh em tổ dân phố và các quận.
Thì có giấy giới thiệu tới thì tụi em phát là 4.500 phần.
Rồi mỗi ngày mỗi tăng lên 5.500, bữa nay là lên tới.
Ở thời điểm hiện tại, tp hcm có gần 84.500 ca nhiễm covid mười chín.
Và đang thực hiện cách ly hơn 44.000 người, trong đó gần 7.000 người cách ly tập trung.
ba mươi bảy tám trăm ba mươi chín trường hợp đang cách ly tại nhà nơi lưu trú
Ngoài ra còn hàng ngàn lượt thuộc diện yêu cầu cách ly theo dõi.
Sau khi được điều trị xuất viện.
Những con số thống kê cho thấy lực lượng tuyến đầu phục vụ điều trị.
Và phòng chống dịch Covid 19 không hề nhỏ.
Thời gian áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Chính là lúc để toàn thể người dân cùng chung tay với chính quyền thành phố Hồ Chí Minh.
Quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh.
Để sớm trở lại cuộc sống sôi động vốn có của thành phố.